Thưa quý vị, theo xu hướng hạ nhiệt COVID-19 tại Việt Nam trong những ngày vừa qua.
Hiện số ca mắc cần cách ly, điều trị ở các khu cách ly tập trung trên cả nước rất thấp.
Nhưng theo kịch bản mỗi quận, huyện ở tp hcm và Hà Nội vẫn phải tiếp tục duy trì một cơ sở cách ly.
Việc này liệu có còn cần thiết? Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Theo thống kê của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế, hiện cả nước có gần 860.000 bệnh nhân mắc COVID-19.
Đang cách ly tại nhà, hơn 2.400 bệnh nhân đang điều trị, cách ly tại cơ sở y tế.
Cũng theo cục này, tính đến ngày 29 tháng 3, Hà Nội đang có 212.850 ca cần theo dõi và điều trị.
Trong đó có gần 1 500 ca điều trị tại bệnh viện, hơn 211 ca theo dõi điều trị tại nhà.
Và chỉ có 192 ca đang theo dõi điều trị tại khu cách ly.
Tập trung. Số bệnh nhân chuyển độ tại cơ sở thu dung trong ngày là 0 ca.
Như vậy, số ca F điều trị cách ly tập trung chỉ chiếm 0,09% số ca đang theo dõi và điều trị tại Hà Nội.
Còn tại tp hcm, hiện đang theo dõi điều trị 52 434 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 48.958 ca đang theo dõi điều trị tại nhà, 146 ca đang theo dõi điều trị tại khu cách ly.
330 ca đang điều trị.
Tại 77 bệnh viện. Tỷ lệ số ca F đang điều trị, theo dõi tại khu cách ly trên tổng số ca đang theo dõi và điều trị là 0,.
Một lãnh đạo trung tâm y tế quận Đống Đa, Hà Nội cho biết.
Chủ yếu vẫn phải duy trì cơ sở tiếp nhận thu dung để dự phòng khi trường hợp dịch bùng phát trở lại sẽ kịp thời xử lý.
Bác sĩ Lâm Phước Trí, trạm trưởng trạm y tế phường Tân Quý, quận Tân Phú, tp hcm cũng cho biết.
Địa phương luôn trong tâm thế sẵn sàng.
Và phải dự trù những tình huống dịch chuyển biến xấu.
Bên cạnh đó, trong tiêu chí đánh giá cấp độ dịch cũng dựa vào khả năng quản lý theo dõi f.
Tại cơ sở cách ly, số ca mắc mới và tỷ lệ tiêm chủng.
Vì vậy, hiện nay chưa thể giải thể khu cách ly tập trung.
Trước thực tế số F cách ly tại các bệnh viện giã chiến ở tp hcm ít.
Có thể gây tốn kém nhân lực và cơ sở vật chất.
Tránh văn phòng Sở Y tế tp hcm Nguyễn Thị Huỳnh Mai cho hay.
Công tác chống dịch của thành phố vẫn dựa trên tinh thần thích ứng an toàn linh hoạt.
Kiểm soát dịch hiệu quả theo nghị quyết 128 của chính phủ.
Trong trường hợp không có bệnh nhân, các nhân viên y tế và quản lý sẽ trở về đơn vị công tác ban đầu.
Để tiếp tục làm việc.
Bà Mai cho rằng, thời gian tới, nếu kết quả đánh giá dịch covid mười chín của các phường xã đều thuộc vùng xanh.
Thì ubnd các quận huyện và thành phố Thủ Đức có thể đề xuất ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố.
Ngành y tế giải thể.
Khu cách ly tập trung.
Như vậy, việc duy trì các cơ sở cách ly, thu dung đa phần là để đề phòng các tình huống dịch bệnh chuyển biến xấu.
Đây là một việc làm cần thiết.
Bởi COVID-19 rất khó lường, chúng ta nên chuẩn bị sẵn sàng đối mặt với các đợt bùng phát dịch bất cứ lúc nào.
Tuy nhiên, hiện tại Việt Nam có tỷ lệ bao phủ vaccine cao, các ca F nếu phải thu dung cũng gần như không phải chuyển viện.
Do đó việc duy trì các cơ sở này như thế nào cũng cần phải xem xét.
Để phù hợp với thực tiễn.